Tại phiên tòa trước đó, các bị cáo là thuộc cấp và đồng phạm của Trương Mỹ Lan thể hiện sự ăn năn hối cải và mong hội đồng xét xử xem xét.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận toàn bộ hành vi như cáo trạng truy tố.
Bị cáo Lan phủ nhận vai trò nắm giữ quyền chi phối tuyệt đối tại SCB, cũng như phủ nhận vai trò chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện nhiều hành vi phạm tội.
Bị cáo Lan cho rằng mình chỉ cho ngân hàng mượn tài sản để tái cơ cấu nợ xấu, không chỉ đạo thành lập các công ty ma và không biết công ty ma là gì, không nâng khống giá trị tài sản để lấy tiền SCB.
Mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận hành vi phạm tội, nhưng trước tòa, bị cáo và gia đình xin tạo điều kiện bán nhiều tài sản bất động sản.
Của mình để khắc phục hậu quả. Cụ thể, con gái bị cáo Trương Mỹ Lan gửi đơn đến tòa trình bày việc đang giao bán một số tài sản để lấy tiền khắc phục trong vụ án.
Tòa nhà Capital Plain và khách sạn Dai U ở Hà Nội, bán cổ phần của bà Lan tại tập đoàn nhà máy sản xuất vaccine với giá là 315 tỷ đồng.
Cổ phần tại công ty cổ phần bảo hiểm FWD với giá là 920 tỷ đồng.
Được nhận lại 672 tỷ đồng.
Chuyển nhượng không thành từ một vụ án ở Lâm Đồng.
Còn căn biệt thự số 110, 112 Võ Văn Tần, quận 3, bị cáo Trương Mỹ Lan khai mua với giá 700 tỷ đồng và xin hội đồng xét xử không kê biên vì đây là di tích không thể mua bán mà giao lại cho gia đình để bảo tồn.
Ngoài ra, liên quan đến thẩm định giá lại các tài sản đảm bảo của bị cáo Trương Mỹ Lan tại SCB cũng gây nhiều tranh cãi.
Khi bị cáo và các luật sư đều cho rằng giá thẩm định quá thấp so với giá thị trường.
Nên đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Trong phần xét hỏi chiều ngày 14 tháng 3, đại diện ngân hàng SCB cho rằng thiệt hại trong vụ án phải là 677.286 tỷ đồng.
Số liệu tạm tính đến ngày 5 tháng 3 là 760.279 tỷ đồng.
Bao gồm tiền gốc là 482.444 tỷ và lãi phí là 277.830 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị truy tố 3 tội danh là tham mô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cáo buộc bị cáo Trương Mỹ Lan dù không giữ chức vụ tại ngân hàng SCB.
Song lại là người lũng đoạn, chi phối loạt lãnh đạo ngân hàng này để họ giúp sức rút ruột hơn 304.000 tỷ đồng.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát tối cao nêu rõ.
Từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã thâu tóm, nắm giữ từ 85 đến 91,5% cổ phần SCB.
Từ đó, bị cáo trở thành cổ đông có quyền lực để chỉ đạo, điều hành, thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và đồng phạm bị cáo buộc đã thực hiện chuỗi hành vi gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự, thân tín của mình và các vị trí chủ chốt tại SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc SCB.
Chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thành lập sử dụng hàng nghìn công ty ma, thuê nhiều cá nhân câu kết với các cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm.
Bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm thông đồng với nhiều công ty thẩm định giá để nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Tạo lập số lượng rất lớn hồ sơ vay vốn khống chế để rút tiền từ SCB.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau giải ngân, bán nợ xấu, bán các khoản cấp tín.
Dụng để trả chậm, để giảm dư nợ tín dụng, giảm nợ xấu, để che giấu sai phạm, mua chuộc, tác động người có chức vụ, quyền hạn trong cơ quan nhà nước làm trái công vụ.
Từ đó, bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm với những vị trí vai trò khác nhau thực hiện nhiều tội phạm xâm phạm về sở hữu, xâm phạm hoạt động của ngân hàng, hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Trong đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định nhiều hành vi được thực hiện dưới dạng đồng phạm có tổ chức, với thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Kết quả điều tra xác định, bị cáo Trương Mỹ Lan là chủ tịch của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, bao gồm một tập hợp các công ty con, công ty liên kết.
Để có nguồn vốn lớn phục vụ hoạt động của hệ thống công ty trên cũng như việc liên tục đầu tư mua các dự án bất động sản, Trương Mỹ Lan đã tìm cách thâu tóm, chi phối, điều hành toàn bộ các hoạt động của SCB, trong đó có hoạt động cho vay.
Từ trước thời điểm hợp nhất, bị cáo Trương Mỹ Lan đã sở hữu phần lớn cổ phần của ba ngân hàng.
Sau khi hợp nhất, bị cáo Lan tăng tỷ lệ sở hữu cổ phần tại ba ngân hàng này lên là 91.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã tuyển chọn, đưa các cá nhân thân tín có trình độ trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng, nghe theo chỉ đạo của bị cáo Lan vào các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Như hội đồng quản trị, ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn.
Trưởng ban kiểm soát, trả mức lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng, tăng thưởng tiền, cổ phần SCB để thông qua các cá nhân này điều hành toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB.
Bằng cách thâu tóm, nắm giữ cổ phần, chi phối, điều hành hoạt động ngân hàng thông qua các đối tượng chủ chốt.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã sử dụng ngân hàng SCB như một công cụ tài chính, huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các khoản vay khống phục vụ cho mục đích cá nhân.
Để rút được tiền từ SCB, bị cáo Trương Mỹ Lan đã điều hành chỉ đạo các cá nhân thân tín.
Giữ vai trò chủ chốt tại ngân hàng SCB và tập đoàn để chỉ đạo các đối tượng tại ngân hàng SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp tổ chức thành lập nhiều bộ phận, đơn vị, công ty, thuê và sử dụng hàng nghìn cá nhân.
Câu kết chặt chẽ với nhau, thông đồng với các công ty thẩm định giá, triển khai rút tiền từ SCB.
Bị cáo Lan còn chỉ đạo thành lập các công ty ma rồi tìm thuê người đứng tên.
Người đại diện theo pháp luật.
Cổ đông, thành viên công ty, chọn ngành nghề kinh doanh cho phù hợp với yêu cầu của bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Các công ty ma và cá nhân được thuê nhờ đứng tên ngày càng nhiều để phục vụ cho mục đích rút tiền từ ngân hàng SCB của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Kết quả điều tra xác định có 875 khách hàng, gồm 440 cá nhân.
Pháp nhân đứng tên 1.284 khoản vay được bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhóm đối tượng tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Thành lập hoặc thuê nhờ người đứng tên.
Ngoài việc tạo lập các công ty ma đứng tên hồ sơ vay vốn, bị cáo Trương Mỹ Lan còn câu kết và chỉ đạo các đối tượng là chủ sở hữu.
Đại diện theo pháp luật hoặc được giao quản lý.
Các công ty thực tế có hoạt động kinh doanh để các công ty này đứng tên vay vốn hoặc tạo lập thêm nhiều công ty ma.
Tạo lập hồ sơ, phương án vay vốn khống, rút tiền của ngân hàng SCB để bị cáo Trương Mỹ Lan và các đối tượng nêu trên cùng sử dụng.
Mỗi khi cần rút tiền của SCB, bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ đạo cấp dưới tạo lập hồ sơ, phương án vay vốn khống để hợp thức.
Đưa các cá nhân được thuê nhờ đứng tên trên khoản vay, đứng tên tài sản, đại diện công ty ma đến ký vào hồ sơ vay vốn khống.
Các đại diện pháp nhân và cá nhân đứng tên khoản vay đều không được thụ hưởng và sử dụng tiền, không biết mình vay và nợ SCB số tiền đặc biệt lớn.
Những người đứng tên tài sản đều xác nhận không phải là tài sản của họ.
Hầu hết các khoản vay của Trương Mỹ Lan được giải ngân trước và thực hiện hợp thức sau, để che giấu hành vi phạm tội khi bị thanh kiểm tra.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các cán bộ chủ chốt của SCB mua chuộc cán bộ, lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước tp Hcm.
Tổ trưởng tổ giám sát tăng cường tại SCB để các cá nhân có thẩm quyền trên bưng bít, che giấu thông tin sai phạm, báo cáo kết quả thanh kiểm tra không trung thực, không đầy đủ.
cơ quan công tố
Cơ quan công tố đánh giá, trừ bị cáo Trương Mỹ Lan, các bị cáo tại tòa đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố. Hậu quả thiệt hại gây ra cho SCB là hơn 498.000 tỷ đồng.
Viện kiểm sát cho rằng mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội, nhưng căn cứ vào kết quả điều tra, lời khai các bị cáo khác đã có đủ cơ sở xác định.
Bị cáo Lan đã phạm vào ba tội như cáo trạng quy kết.
Viện kiểm sát ghi nhận bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Tại tòa, bị cáo Lan cũng tự nguyện.
Dùng các tài sản khác để khắc phục thiệt hại.
Song cơ quan công tố đánh giá bị cáo Trương Mỹ Lan phạm tội nhiều lần.
Tội danh đặc biệt nghiêm trọng, thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài.
Gây thiệt hại về số tiền đặc biệt lớn, phạm tội hai lần trở lên.
Dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội.
Trong quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo không tỏ ra ăn năn hối cải mà đổ lỗi cho nhân viên dưới quyền.
Do đó, viện kiểm sát cho rằng cần có hình phạt nghiêm trị.
Loại bỏ bị cáo ra khỏi đời sống xã hội.
Quá trình đề nghị mức án, cơ quan công tố xem xét mức độ cả hành vi phạm tội.
Thái độ khai báo thành khẩn, ăn năn hối cải, việc tích cực khắc phục thiệt hại của các bị cáo.
Nhóm bị cáo là cựu lãnh đạo tại SCB có vai trò giúp sức tích cực để bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt tiền của SCB.
Do đó, cơ quan công tố cho rằng một số bị cáo như Đinh Văn Thành, Bùi Văn Dũng, Võ Tấn Hoàng Văn.
Cần có mức hình phạt nghiêm trị.
Cách ly vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Với bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cơ quan công tố đánh giá bị cáo đã giúp sức cho bị cáo Lan chiếm đoạt hơn 1.088 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo ăn năn hối cải, thừa nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo cũng đã tích cực nộp tiền để khắc phục hậu quả thiệt hại.
Song hành vi của bị cáo gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, viện kiểm sát cho rằng cần có mức án nghiêm khắc đối với bị cáo.
Bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bị xét xử với các tội tham mô tài sản.
Đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Đáng chú ý, bị cáo Lan và 11 bị cáo bị xét xử về tội tham mô tài sản quy định.
Tại khoản 4 điều 353 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo quy định, người phạm tội chiếm đoạt số tiền từ 1 tỷ đồng trở lên.
Hoặc gây thiệt hại về tài sản từ 5 tỷ đồng trở lên.
Thì bị phạt từ 20 năm, trung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra trong vụ án này.
Còn có bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Bị xét xử về tội nhận hối lộ theo quy định.
Tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015.
Khung hình phạt 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Bị cáo còn lại chia thành nhiều nhóm.
Cựu lãnh đạo chủ chốt tại SCB.
Nhóm thành viên thuộc hệ thống Vạn Thịnh Pháp.
Nhóm cựu lãnh đạo, cán bộ, nhân viên SCB.
Ký hợp thức hồ sơ các khoản vay khống.
Nhóm các bị cáo thành lập các công ty ma.
Để câu kết với nhân viên SCB.
Tạo lập các khoản vay.
Giúp bị cáo Trương Mỹ Lan rút tiền.
Nhóm công ty thẩm định phát hành chứng thư.
Thẩm định nâng khống giá trị bất động sản.
Của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nhóm lãnh đạo, nhân viên ngân hàng nhà nước nhận tiền.
Để bưng bít sai phạm của SCB.
Những bị cáo này bị xem xét.
Xử ở khung hình phạt thấp nhất là 7 năm tù.